Một vụ tổ chức đánh bạc và đánh bạc với quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại địa bàn Quảng Trị vừa xảy ra.
Nguyễn Bá Dương, trú tại phường 1 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị cùng 51 đồng phạm trong vụ án đã bị đưa ra xét xử vào ngày 10 tháng 1.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Trị, vào đầu tháng 7 năm 2021.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Đông Hà triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc trái phép trên mạng internet có quy mô lớn.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an khởi tố 52 đối tượng liên quan.
Phương thức của nhóm tội phạm này là nhận tài khoản cá độ bóng đá, có sẵn các tài khoản lẻ rồi giao cho các đối tượng khác để cho con bạc trực tiếp đánh bạc trái phép qua mạng.
Người đánh nhiều nhất là 273 lần. Tổng số tiền tổ chức đánh bạc và đánh bạc của các bị can trong vụ án này lên đến cả trăm tỷ đồng.
Điều đáng chú ý có bị can Nguyễn Bá Dương, biệt danh Bom Đại, có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc với tổng số tiền.
Trên 18,3 tỷ đồng. Bị can Phan Đình Trí có hành vi sử dụng mạng internet giúp sức ba bị can khác tổ chức cá cược bóng đá với tổng số tiền tổ chức đánh bạc gần 39 tỷ đồng.
Đặc biệt trong thời gian 10 tháng, bị can Tạ Việt Hùng đánh bạc 74 lần với tổng số tiền hơn 17 tỷ đồng. Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 4 ngày từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 1.
bị can phan đình trí có hành vi tổ chức đánh bạc với tổng số tiền hơn mười bảy tỷ đồng dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong bốn ngày từ ngày mười đến ngày mười ba tháng một